Ngày 11 tháng 8 tại Thái Nguyên, Bệnh viện Trung ương Quân đội 108 và Trường Quân sự Quân khu 1 Thái Nguyên.
Đã phối hợp tổ chức Ngày hội hiến máu nhân đạo cho toàn thể học viên và cán bộ nhà trường.
Hưởng ứng ngày hội hiến máu, hơn 700 cán bộ, giáo viên, nhân viên, học viên, hạ sĩ quan, chiến sĩ nhà trường.
Đã tham gia giúp đóng góp khoảng 600 đơn vị máu cho ngày hội.
Trong những năm gần đây, mỗi năm Bệnh viện Trung ương Quân đội 108 phối hợp với các nhà trường trong quân đội.
Vận động cán bộ, học viên hiến tặng hàng nghìn đơn vị máu tình nguyện, đóng góp một lượng máu lớn cho công tác cứu người.
Những ngày hội hiến máu tình nguyện như vậy có ý nghĩa rất lớn và cần được nhân rộng trong toàn quân, toàn dân.
Thể hiện trách nhiệm của tuổi trẻ đối với xã hội, góp phần giáo dục và định hướng cho tuổi trẻ có lối sống lành mạnh.
Biết yêu thương, chia sẻ với cộng đồng.